Tin bão số 2, hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 2 di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 16 giờ ngày bảy tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Theo đó, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão ở phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Dự báo bão số 2 còn diễn biến phức tạp.
Ngày 6 tháng 6, Tổng cục Phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố cần tập trung theo dõi chặt chẽ trên các phương tiện thông tin.
Để chủ động thông báo hướng dẫn kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Cùng với đó, các địa phương cần tiếp tục theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Căn cứ vào diễn biến của bão, các địa phương chủ động đảm bảo an toàn cho các du khách.
Lồng bè nuôi thủy sản và tàu thuyền du lịch.